Sở Y tế Hà Nội cho biết sáng nay ngày 23 tháng 7, Hà Nội đã ghi nhận thêm 21 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể Hai Bà Trưng 4 ca, Đống Đa 3 ca, Thạch Thất 5 ca, Thanh Xuân 2 ca, Cầu Giấy, Hoài Đức, Quốc Oai.
Bắc Từ Liêm, Ứng Hòa, Hoàng Mai, Hoàn Kiếm mỗi quận huyện là 1 ca.
Trong 21 ca này có 2 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt, các trường hợp còn lại chủ yếu là F1.
Hoặc trong khu phong tỏa do liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 639 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong số này có 12 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt tại cộng đồng, 26 ca phát hiện qua các trường hợp thứ phát từ các ca bệnh ho sốt.
Hôm nay, ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã ra lời kêu gọi và đề nghị người dân toàn thành phố.
Cùng nâng cao ý thức thực hiện khai báo y tế thường xuyên, đầy đủ, chính xác, kịp thời.
Trên hệ thống thông tin quản lý khai báo y tế quốc gia, tờ khai.
Y tế.vn.